Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng để người dân trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Lao động và học tập sau 4 ngày nghỉ lễ.
Theo như thường lệ hàng năm thì đây là thời điểm có nhiều phương tiện.
Từ các tỉnh thành đổ dồn về tp hcm dẫn đến ủng ứ giao thông.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại đường cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Trạm thu phí Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Là trạm thu phí cuối cùng của tuyến cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Theo hướng từ Đồng Nai về thành phố.
Mặc dù là tuyến tập trung phương tiện từ các khu du lịch Bà Rịa Vũng Tàu.
Phan Thiết, Đà Lạt và Nha Trang. Thế nhưng chiều nay đã không xảy ra kẹt xe.
Theo ghi nhận, Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VC.
Đã bố trí 11 trên 14 trạm soát vé cho chiều vào, trong khi chỉ có 3 trên 14 chiều ra.
Giải pháp này giúp cùng lúc kiểm soát và thông xe được nhiều phương tiện.
Từ đó duy trì lưu thông và tránh được ủng tắc tại trạm.
Và tại các trạm thu phí thì chúng tôi theo cái hướng lưu thông, tùy theo từng hướng lưu thông chúng tôi sẽ mở thêm các cái làn ngược chiều tại trạm thu phí để giải quyết ùn tắc tại trạm thu phí. Còn nếu ùn tắc kéo dài thì chúng tôi sẽ xả trạm theo yêu cầu của các lực lượng chức năng của Cục Quản lý Đường bộ 4 cũng như là của lực lượng cảnh sát giao thông. Về phía cơ quan chức năng, lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 6.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có kế hoạch thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông trước, trong và sau lễ.
Cụ thể, đơn vị đã phối hợp với công ty VC và các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai.
Bố trí phân luồng điều tiết tại ba điểm trạm thu phí là Dầu Dây, trạm quốc lộ 51 Long Thành.
Và trạm Long Phước.
Song song đó liên tục cập nhật thông tin, chỉ đạo điều tiết từ xa qua hệ thống Zalo.
Trong thời gian lễ vừa rồi thì chúng tôi đã yêu cầu ở Bách E là đơn vị đang quản lý tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây xả trạm hai lần vào sáng ngày 29 tháng 4 năm 2022 và buổi chiều ngày mùng 2 tháng 5 năm 2022. Qua theo dõi của chúng tôi, trong ngày hôm nay là cái ngày cuối cùng người dân được nghỉ lễ quay về Thành phố Hồ Chí Minh, theo dõi và khi mà có sự ùn ứ trên 1.000 mét trước trạm thì chúng tôi sẽ yêu cầu Bách E xả trạm theo quy định. Theo đại diện của VC, lưu lượng cao nhất của kỳ nghỉ lễ này qua trạm thu phí Long Phước là vào ngày 29 tháng 4.
Riêng ngày 2 tháng 5, thống kê có gần 135.000 lượt phương tiện qua trạm này.
Trong đó chiều về đạt hơn 83 lượt và phải xả trạm trong khoảng 30 phút vào lúc 14 giờ.
Tính đến hơn 17 giờ chiều nay chưa phải xả trạm.
tại tuyến quốc lộ một ở cơ ngõ phía sau
Ở phía Tây, lưu lượng phương tiện các loại đổ về thành phố rất đông, di chuyển chậm nhưng không xảy ra ủng tắc.
Do tâm lý lo ngại xảy ra ủng tắc, nhiều người đã chủ động quay trở lại thành phố từ chiều hôm qua.
Nên số lượng đã giảm đi đáng kể.
Tuy nhiên trên tuyến cao tốc Trung Lương thành phố Hồ Chí Minh.
Đang xảy ra ủng ứ tại trạm thu phí chợ đệm, huyện Bình Chánh.